Theo thông tin từ Bộ Y tế, thì ngày hôm nay có 4.806 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi trên cả nước lên 85.154 ca.
Về tình hình lây nhiễm, bản tin dịch bệnh COVID-19 chiều nay công bố.
Tính từ 6 h đến 18 h 30 phút ngày hôm nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 3.964 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh, còn lại là những ca ghi nhận trong nước.
Như vậy, tổng số ca nhiễm trong ngày hôm nay là 8.766 ca.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 12 h đến 18 h ngày 11 tháng 8.
Thủ đô ghi nhận thêm 12 ca mắc mới COVID-19 trong khu cách ly.